Hôm nay, ngày làm việc thứ 20 của kỳ họp thứ 6, Quốc hội sẽ thảo luận tại hội trường.
Về dự án luật giáo dục sửa đổi và biểu quyết thông qua luật bảo vệ bí mật nhà nước.
Theo dự kiến, buổi sáng Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật giáo dục sửa đổi.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ sẽ giải trình ý kiến của đại biểu Quốc hội.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua luật bảo vệ bí mật nhà nước.
Sau đó sẽ tiến hành thảo luận ở hội trường về dự án luật quản lý thuế sửa đổi.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Đinh Tiến Dũng giải trình ý kiến đại biểu Quốc hội nêu.